Nhận lời mời của Ngoại trưởng Đức Heiko Maas, tối qua 24 tháng 7, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tham dự và phát biểu tại phiên thảo luận mở cấp cao trực tuyến của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc được tổ chức với chủ đề Biến đổi khí hậu và an ninh.
Phát biểu tại phiên thảo luận, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh những tác động sâu sắc của biến đổi khí hậu tới sinh kế và cuộc sống, an ninh lương thực và nguồn nước của hàng triệu người dân.
Phó Thủ tướng khẳng định các biện pháp ứng phó hiệu quả biến đổi khí hậu có ý nghĩa chiến lược đối với sự phát triển bền vững của Việt Nam, đồng thời khẳng định Việt Nam nghiêm túc thực hiện các cam kết về biến đổi khí hậu ở cả cấp độ toàn cầu và khu vực, nhất là trong khuôn khổ hợp tác ASEAN.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng đề nghị Hội đồng Bảo an cần bổ sung những phân tích về tác động của biến đổi khí hậu trong các đánh giá về tình hình xung đột, nhằm xây dựng một chiến lược toàn diện giải quyết xung đột khủng hoảng, đề nghị Hội đồng Bảo an ủng hộ nỗ lực của toàn hệ thống Liên Hợp Quốc trong ứng phó với biến đổi khí hậu, trong đó đặc biệt quan tâm hỗ trợ cho các nước đang phát triển, kém phát triển, đảo nhỏ và không có biển, dễ bị ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu.